Thông tin từ họp báo cho biết vào sáng ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ Nguyễn Hoàng Châu Phú, sinh năm 1994, ngụ tại Hóc Môn.
Đến 22 giờ khuya cùng ngày, công an đã bắt giữ đối tượng thứ hai là Nguyễn Tấn Tài, ngụ tại quận 12, khi đối tượng đang trốn tại Gò Vấp.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận vào tối ngày 13 tháng 5, Tài rủ Phú đi trộm.
Chúng thủ theo dao bấm trong người, sau đó đã thực hiện vụ trộm chiếc xe SH của anh Phương tại một cửa hàng ở đường Cách mạng Tháng 8, phường 10, quận 3.
Khi bị các hiệp sĩ vây bắt, Tài đã dùng dao bấm tấn công khiến 5 hiệp sĩ thương vong.
Theo các điều tra viên, Tài là một đối tượng vô cùng hung bạo.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.
Những thông tin mới nhất về cuộc họp báo cũng như diễn biến tiếp theo của vụ án, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.